Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hòa Bình đã khẩn trương triển khai các công tác khoanh vùng dập dịch, tiêu hủy toàn bộ đàn gia cầm mắc virus cúm AH5N6 tại xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn.
Theo báo cáo của Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hòa Bình, tại một hộ dân tại xã Liên Sơn, huyện Lương Sơn xuất hiện gà ốm chết hàng loạt.
Qua kiểm tra xác minh đã có 3.500 con gà bị chết trên tổng đàn 5.500 con với biểu hiện tím tái khô chân.
Trên cơ sở kết quả dương tính với cúm gia cầm AH5N6 tại đây, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hòa Bình đã có văn bản đề nghị Ủy ban Nhân dân huyện Lương Sơn công bố dịch cúm gia cầm xuất hiện tại xã Liên Sơn, đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp quyết liệt chống dịch, kịp thời khống chế không để dịch lây lan ra diện rộng.